Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang vừa xảy ra vụ tai nạn giữa xe máy và xe cứu thương.
Khiến hai người tử vong. Cụ thể là vào khoảng 20 h 55 phút ngày 19 tháng.
Tại km 161 910 T quốc lộ 2 thuộc thôn Làng Mãn 1, xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô cứu thương mang biển kiểm soát 23A.
Đi theo hướng Hà Giang Tuyên Quang và xe máy mang biển kiểm soát 22 B 2 54399 đi hướng ngược lại.
Hậu quả hai người chết tại chỗ, hai phương tiện hư hỏng nặng. Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vào ngày 19 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng.
Bị truy nã là Chấu Minh Cường, sinh năm 1993, về hành vi cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Theo hồ sơ, vào tháng 9 năm 2020, Cháu Minh Cường cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Và bắt giữ người trái pháp luật trên địa bàn tỉnh Lào Cai. Cường được nhận 20 triệu đồng tiền công.
Khi chia số tiền cướp được rồi bỏ trốn khỏi nơi cư trú. Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã đối với bị can Chấu Minh Cường. Vào ngày 19 tháng 4, đối tượng Chấu Minh Cường bị bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Cường khai nhận khi biết lực lượng công an truy tìm, Cường đã bỏ trốn sang Campuchia sinh sống.
Tháng 1 năm 2022, Cường quay trở lại Việt Nam và sống lang thang qua nhiều tỉnh.
Và đầu tháng 1 năm 2023 thì trở về sinh sống và làm thuê tại xã Phù Ninh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt giữ.
Đối tượng Lưu Thanh Triều, 32 tuổi, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm gây ra hàng loạt.
Các vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Vào tối ngày 19 tháng 4, Triều bị bắt giữ khi có dấu hiệu chuẩn bị thực hiện trộm cắp nhà dân.
Cùng những tăng vật dùng để phá khóa đột nhập. Được biết Triều đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Triều khai nhận thường xuyên dạo quanh các khu vực ở trung tâm thành phố.
Thấy nhà dân khóa cửa ngoài thì thực hiện phá khóa đột nhập trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 3 đến nay, Triều đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản rồi đem bán lấy tiền ăn chơi tiêu xài.
Đăng bài thuê 100 người đi đánh nhau trên Facebook để câu view, một người đàn ông đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Trước đó, người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình đăng tải bài viết thuê 100 người đi đánh nhau.
Tại quảng trường Buôn Ma Thuột và hứa sẽ trả tiền cho mỗi người tham gia từ 5 triệu cho đến 70 triệu đồng.
Sau khi đăng tải, cộng đồng mạng đã tương tác, chia sẻ, lan truyền bài viết rất nhanh chóng.
Gây mất an ninh trật tự và tạo tâm lý hoang mang phẫn nộ cho người dân.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận việc đăng tải bài viết là nhằm câu like, câu view.
Để nhiều người biết đến và tương tác trên trang Facebook của mình.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa phá chuyên án lớn.
Bắt giữ hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Bá Du, chú tại thị xã Quế Võ và Đỗ Duy Lợi, chú thành phố Bắc Ninh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 bánh heroin, 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Và gần 3 kg ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Du và Lợi, cơ quan công an thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 146 gam ma túy tổng hợp, 240 viên MDMA, hai khẩu súng.
Trước đó tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh, công an tỉnh đã bắt quả tang Nguyễn Văn Quyến.
Chú thành phố Bắc Ninh về hành vi mua bán trái phép một bánh heroin và hơn 200 gam ma túy tổng hợp.
Cũng liên quan tới ma túy tại bản Co Lóng, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với công an xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, công an huyện Mộc Châu.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Tánh A Khang sinh năm 1984, trú tại huyện Vân Hồ.
Và Trần Thị Quỳnh Giao sinh năm 1987, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, hơn 500 gram ma túy ketamin.
Hơn 200 viên hồng phiến cùng một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Giao khai nhận Lên Vân Hồ móc nối với Tánh A Khang.
Mua số ma túy trên về Hải Phòng bán kiếm lời thì bị phát hiện.
Được biết Giao đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy.
Còn Khang có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh kết án 20 năm tù.
Đến năm 2021, Khang ra tù nhưng ngựa quen đường cũ, vẫn tiếp tục mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Đức, 48 tuổi.
Trú tại thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Nhân Trạch phát hiện bắt quả tang Đức đang.
Tiền lãi và gốc của một số con nợ trên địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Từ hồ sơ tài liệu thu thập được và quá trình đấu tranh, Đức thừa nhận.
Từ ngày 5 tháng 1 đến ngày 5 tháng 4 năm 2023 đã cho nhiều công nhân trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch vay.
Với tổng số tiền là gần 420 triệu đồng, lãi suất 121% một năm, thu lợi bất chính hơn 87 triệu đồng.
Để vay được tiền của Đức, con nợ phải thế chấp thẻ ATM, căn cước công dân, giấy chứng minh nhân dân và sổ bảo hiểm xã hội.
Một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà, đổ cờ cá ngựa ăn tiền đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Lộc Hòa triệt xóa thành công.
Tạm giữ 19 đối tượng và gần 120 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc trên bị bắt quả tang tại đất nhà của ông Nguyễn Thanh Hùng.
Sinh năm 1957, thuộc ấp Phước Long, xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ.
Tại hiện trường, tổ công tác đã bắt quả tang 19 đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan đến đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng còn tạm giữ gần 120 triệu đồng cùng 21 điện thoại di động và 21 chiếc xe máy.
Thưa quý vị, Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần thứ nhất sẽ được tổ chức từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 5.
Sự kiện do Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo, Hiệp hội Xúc tiến Phát triển Điện ảnh Việt Nam chủ trì.
Phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo thông tin về Liên hoan phim.
Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần thứ nhất lựa chọn và vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc.
Giàu giá trị nhân văn, có khám phá mới mẻ, nghệ thuật thể hiện độc đáo.
Khích lệ những tài năng mới của điện ảnh Việt Nam và khu vực châu Á.
Giới thiệu rộng rãi đến công chúng những tác phẩm điện ảnh mới.
Có giá trị cao về nội dung và nghệ thuật của các nền điện ảnh châu Á, Việt Nam.
Và các bộ phim chọn lọc của điện ảnh thế giới.
Diễn ra trong 5 ngày với nhiều sự kiện nổi bật như chương trình chiếu phim ngoài trời.
Trong 3 đêm tại công viên APEC, chương trình giao lưu nghệ sĩ nổi tiếng với khán giả.
Hội thảo xây dựng môi trường làm phim thuận lợi tại Đà Nẵng.
Hội thảo điện ảnh Nhật Bản, kinh nghiệm thành công và hướng hợp tác sản xuất với Việt Nam.
Liên hoan phim lần này được xây dựng trên tinh thần của một liên hoan phim tầm cỡ châu lục.
Để quảng bá hình ảnh của Việt Nam đến thế giới và thu hút bạn bè thế giới đến Việt Nam.
Đặc biệt là đến Đà Nẵng.
Tham dự Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần thứ nhất có 26 bộ phim đến từ Việt Nam.
Mười bộ phim đến từ châu Á, Thái Bình Dương.
Tối qua 19 tháng 4 đã diễn ra lễ xuất quân đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games 32.
Theo đó đoàn gồm.
1.003 thành viên và là số lượng thành viên đông nhất ở các kỳ SEA Games diễn ra tại nước ngoài.
Riêng đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự SEA Games lần này gồm có 12 vận động viên.
Huấn luyện viên tranh tài tại 10 nội dung thi đấu khác nhau.
Các vận động viên của thể thao Công an Nhân dân tham dự SEA Games 32 tại Campuchia.
Đều là những vận động viên trọng điểm được tuyển chọn kỹ lưỡng và đào tạo bài bản.
Trong đó có không ít cá nhân xuất sắc, điển hình như Trần Ngọc Nghĩa.
Người đang giữ kỷ lục quốc gia tại nội dung 800 m nam môn điền kinh.
Hay là Nguyễn Ngọc Trâm, nữ võ sĩ karate, đương kim huy chương vàng SEA Games.
Tại buổi gặp vận động viên, huấn luyện viên thể thao Công an Nhân dân trước khi lên đường tham dự SEA Games 32.
Đại diện Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã gửi lời động viên.
Và lời chúc thi đấu thành công tới đoàn thể thao Công an Nhân dân trong tham dự SEA Games 32 lần này.
Thể thao Công an Nhân dân đặt mục tiêu sẽ giành từ 1 đến 2 huy chương vàng.
Đại diện cho thể thao công an thì có võ cổ truyền công an.
Năm nay thì bên nước bạn Campuchia có môn võ cổ truyền của Campuchia là Bokator.
Võ cổ truyền Công an cũng tham gia được một huấn luyện viên và một vận động viên.
Vận động viên Ngô Đức Mạnh thì đã từng vô địch quốc gia, vô địch đại hội rồi thì được chọn.
Và vừa rồi em Ngô Đức Mạnh có đi thi đấu tại Campuchia, giải vô địch Đông Nam Á.
Thì cũng đã thành công và mang được huy chương vàng vô địch Đông Nam Á về cho thể thao Công an Nhân dân và cho thể thao Việt Nam.
Để chuẩn bị cho SEA Games 32, các huấn luyện viên, vận động viên của thể thao Công an Nhân dân.
Đã tập trung luyện tập từ sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Dù thể lệ thi đấu tại SEA Games 32 lần này có nhiều thay đổi, các quốc gia khác cũng tung ra lực lượng khá mạnh.
Nhưng các vận động viên vẫn tự tin là sẽ thi đấu tốt trên đất Campuchia lần này.
Bộ môn Jiu-Jitsu lần này em đã được trải qua các giải châu Á lẫn thế giới để được cọ sát.
Và theo huấn luyện theo.
Giáo án tập luyện của đội tuyển Jiu-Jitsu rất là nặng, khá là mệt nhọc.
Nhưng mà càng như vậy thì em càng phải quyết tâm cố gắng để đạt thành tích tốt nhất.
Dành cho đội tuyển Công an Nhân dân lẫn đội tuyển Việt Nam ạ.
Bộ môn kiếm bọn em thường là tập full cả thứ bảy chủ nhật.
Nghĩa là chuẩn bị hết 100% sức và cắm trại ở tại bộ môn.
Để có thể là giành được toàn tâm toàn ý và tất cả sức lực để dồn vào cho SEA Games 32 lần này.
Sẽ diễn ra từ ngày 5 đến ngày 17 tháng 5 tại Campuchia.
Các môn thi đấu tại SEA Games sẽ diễn ra tại 5 thành phố là Phnom Penh, Siem Reap, Preah Sihanouk, Kampot Kep.
Theo thông tin từ ban tổ chức nước chủ nhà Campuchia.
Toàn bộ 11 đoàn thể thao tham dự sẽ không tính bất kỳ loại phí nào.
Liên quan đến sinh hoạt, chỗ ở và di chuyển trong thời gian tham dự kỳ đại hội này.